Tại thành phố Đà Nẵng, Tổng công ty Sông Thu thuộc Bộ Quốc phòng đã tổ chức bàn giao tàu cảnh sát biển CSB 8005 cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam. Tàu cảnh sát biển 8005 là một trong tổng số 7 tàu được triển khai đóng mới theo nghị quyết 72 của Quốc hội.
Và là con tàu thứ hai trong loạt tàu đa năng do Tổng công ty Sông Thu đóng mới với sự hợp tác thiết kế của chuyên gia Hà Lan.
Tàu có chiều dài 90 m, rộng 14 m, lượng giãn nước hơn 2.500 tấn.
Có sàn đỗ máy bay trực thăng 14 tấn và các trang thiết bị đồng bộ, có thể hoạt động liên tục 40 ngày đêm trên biển.
với tầm hoạt động không hạn chế trong điều kiện gió cấp 12.
Theo kế hoạch, tàu cảnh sát biển CSB 8005 sẵn sàng đi vào hoạt động từ ngày 29 tháng 10.
Thực hiện các nhiệm vụ như tuần tra bảo vệ chủ quyền biển đảo, thực thi pháp luật trên các vùng biển và thềm lục địa.
Cứu kéo tàu bị nạn, tìm kiếm cứu nạn trên vùng biển Việt Nam và quốc tế khi có yêu cầu.
Góp phần giúp lực lượng cảnh sát biển Việt Nam tăng cường năng lực thực thi pháp luật trên biển.
Liên quan đến vụ trọng án xảy ra tại phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Sáng nay, thi thể của bốn nạn nhân xấu số đã được cơ quan công an bàn giao cho gia đình để tổ chức tang lễ.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra đã phát hiện nhiều dấu vết được cho là của hung thủ.
Và ngay trong chiều tối qua, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã triệu tập những người có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Nhanh chóng, khẩn trương rà soát tất cả các khu vực, địa điểm mà đối tượng giết người có thể ẩn náu.
Các nhà nghỉ, khách sạn dọc tuyến quốc lộ 18 thuộc địa bàn thành phố Uông Bí được các lực lượng công an địa phương của thành phố.
Xã, phường vào tận nơi kiểm tra hành chính, trực tiếp đến các phòng nghỉ để đối chứng danh sách.
Các khách đăng ký thuê nghỉ tại đây để phòng ngừa mọi khả năng đối tượng lạ mặt có thể là nghi can trong vụ thảm án.
Giết bốn bà cháu ở phường Phương Nam, thành phố Uông Bí.
Ngoài việc kiểm tra, tổ công tác đã đề nghị chủ các khách sạn lưu lại số điện thoại đường dây nóng.
Để kịp thời thông báo, phản ánh cho các cơ quan chức năng, phục vụ quá trình điều tra khi có trường hợp lạ mặt với biểu hiện nghi vấn, bất thường.
Đón bằng công nhận mộc bản trường học Phúc Giang là di sản tư liệu ký ức thế giới.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên địa bàn thành phố.
Thời gian qua, tình trạng vi phạm giao thông của nhóm phương tiện xe ba bánh đang gia tăng đáng kể.

Điều này gây cản trở, mất an toàn giao thông và khó khăn cho lực lượng chức năng trong kiểm tra xử lý.
Điển hình vào ngày 23 tháng 9, việc một bé trai bị tử vong khi va chạm với xe xích lô chở tôn đã khiến dư luận hết sức bức xúc và hoang mang.
Trước tình hình này, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đồng loạt ra quân tuần tra, xử lý các trường hợp xe máy, xe ba gác chở hàng quá khổ, quá tải nhằm duy trì trật tự an toàn giao thông. Ghi nhận tại các chốt giao thông như Giải Phóng, ngã.

điển hình vào ngày hai mươi ba tháng chín việc một bé trai bị tử vong khi va chạm với xe máy xe ba gác trở hàng quá khổ quá tải nhằm duy trì trật tự an toàn giao thông

Ngoài các giá trị về hình thức và nội dung thông tin, mỗi mộc bản đã trải qua thời gian hơn 250 năm tồn tại, với bao biến cố đã trở thành những cổ vật vô giá, là nguồn tư liệu quý, duy nhất, minh chứng cho một hình thức hoạt động văn hóa và giáo dục của một dòng họ.
Sau khi mộc bản trường học Phúc Giang được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới của khu vực châu Á Thái Bình Dương, thì tôi nghĩ gia đình dòng họ cũng như là tỉnh Hà Tĩnh cần làm cái kho bảo tồn thật tốt.
Để lưu trữ tiếp cái di sản này không chỉ cho thế hệ hôm nay mà còn cho thế hệ mai sau.
Vấn đề thứ hai nữa là phải làm công tác tuyên truyền và quảng bá thật tốt để giới thiệu với lại những người dân ở trong tỉnh cũng như là bạn bè quốc tế về ý nghĩa và tính phổ quát và giá trị của di sản tư liệu này.
Và thứ ba nữa là khuyến khích tất cả các gia đình, các dòng tộc và các làng xã khác mà cũng có những cái tư liệu tương tự như vậy.
Thì liên hệ với Ủy ban Quốc gia UNESCO của chúng tôi để chúng ta cùng làm hồ sơ vinh danh các loại hình như vậy.
Thời gian vừa qua thì dòng họ đã có rất nhiều cố gắng dập ra, in dập và dần dần từng bước phân loại và dịch ra những cái tác phẩm có giá trị.
Thế nhưng chúng ta cần tăng cường là tổ chức những cái trưng bày triển lãm theo chuyên đề.
Rồi chúng ta phải tiếp tục phối hợp với các cơ quan truyền thông để mà có những cái bài phóng sự để đưa đến.

Đặc biệt là với cái khối tài liệu này liên quan rất nhiều đến những cái sách giáo khoa trước đây.
Thì các em học sinh cũng ngay từ các cấp 2 đã cần phải tiếp cận thông qua những cái hoạt động trưng bày triển lãm.
Giá trị mộc bản có sức lan tỏa không chỉ đối với trong nước mà cả các nước trong khu vực.
Có sức hấp dẫn, lôi cuốn nhiều nhà khoa học trong và ngoài nước tìm hiểu, nghiên cứu.
Thời gian tới, tỉnh Hà Tĩnh cần tiếp tục nghiên cứu, lựa chọn phương pháp và vật liệu để bảo quản.
Nhằm kéo dài tuổi thọ cho mộc bản, xây dựng và triển khai quy hoạch làng văn hóa du lịch Trường Lưu.
Trong đó có giải pháp bảo tồn và phát huy giá trị của mộc bản.
Bộ sưu tập tài liệu của giáo sư Phong Lê, nguyên Viện trưởng Viện Văn học, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Bộ sưu tập tài liệu hiện vật về lịch sử cuộc đời của giáo sư Phong Lê hiện lưu giữ.
Tại Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam là một khối tài liệu lớn và quý với hơn 8.000 tài liệu.
Gồm các sổ ghi chép, bản ghi chép, sách và bản thảo sách, thư từ trao đổi, kỷ vật, bài viết, báo cáo khoa học, ảnh tư liệu.
Đây là những tài liệu có nhiều giá trị để tìm hiểu về lịch sử phát triển của Viện Văn học.
Nhất là giai đoạn đổi mới văn học từ giữa những năm 80 đến những năm 90 của thế kỷ trước.
Tiếp nhận khối tài liệu hiện vật về lịch sử cuộc đời của giáo.
Không những để nhìn nhận lại khối tài liệu quý báu giáo sư Phong Lê đã để lại cho thế hệ mai sau.
Mà còn để thấy được công việc gìn giữ di sản của các nhà khoa học là vô cùng hữu ích và cần thiết đối với đất nước.
Tin tức quốc tế, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiếp tục họp khẩn cấp về vấn đề Syria. Trung Quốc vận hành kính viễn vọng lớn nhất thế giới.
Theo đề nghị của Anh, Pháp và Mỹ trong bối cảnh chiến sự lại tiếp tục diễn ra ác liệt sau khi thỏa thuận ngừng bắn mới đây bị đổ vỡ.
Theo kế hoạch, cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về vấn đề Syria sẽ được tổ chức vào 22 giờ tối nay.
Theo giờ Việt Nam, theo yêu cầu của ba nước Anh, Pháp và Mỹ.
Động thái này diễn ra sau khi các báo cáo của phương Tây cho biết các cuộc không kích dữ dội vẫn tiếp tục diễn ra tại khu vực phía đông thành phố Aleppo.
Mọi nỗ lực nhằm khôi phục lệnh ngừng bắn do quốc tế bảo trợ trở nên đặc biệt khó khăn.
Trước tình hình này, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon bày tỏ những leo thang căng thẳng gần đây tại Aleppo là điều rất đáng lo ngại.
Đồng thời cảnh báo việc các bên sử dụng vũ khí hạng nặng có thể gây ra những tội ác chiến tranh.
Trong khi đó, nhiều quan chức cấp cao của EU cho rằng các vụ tấn công nhằm vào dân thường ở thành phố Aleppo đã vi phạm luật nhân quyền.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường các nỗ lực vì hòa bình.
Như chúng tôi đã đưa tin sáng nay theo giờ Việt Nam, tức tối ngày 24 tháng 9 theo giờ địa phương.
Một vụ xả súng đã xảy ra ở phía đông thành phố Baltimore, bang Maryland, nước Mỹ, làm nhiều người bị thương.
Người phát ngôn cảnh sát địa phương cho biết vụ xả súng xảy ra tại khu nhà.
Nơi thành phố tổ chức một bữa tiệc cho một sự kiện đặc biệt đã khiến 8 người bị thương.
Trong đó có một bé gái 3 tuổi nhưng rất may không nguy hiểm đến tính mạng.
Theo lời các nhân chứng, trong ba tay súng, hai nghi can sử dụng súng ngắn, đối tượng còn lại cầm súng dài.
Theo trưởng bộ phận quan hệ truyền thông của cảnh sát Baltimore John Smith, ba nghi can mang súng đã trốn khỏi hiện trường.
Hiện cảnh sát đã phong tỏa ít nhất ba khu nhà và đang nỗ lực truy tìm thủ phạm.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, một vụ nổ lớn đã xảy ra ngay tại trung tâm thủ đô.
Budapest của Hungary khiến ít nhất hai người bị thương.
Cảnh sát chưa xác định được nguyên nhân gây ra vụ nổ.
Tuy nhiên, chính phủ đã ban bố tình trạng khẩn cấp để đề phòng khủng bố.
Vụ nổ xảy ra vào lúc 4 giờ 30 phút sáng nay theo giờ Hà Nội.
Tại một cửa hàng nằm trên phố Vua, gần giao lộ Otogon, trung tâm thành phố.
Hai người đi đường bị thương đã được đưa tới bệnh viện.
Vụ nổ gây ra những rung chấn làm vỡ kính của một số tòa nhà.
Đến thời điểm hiện tại, chưa có bất kỳ thông tin chính thức nào về nguyên nhân của vụ nổ.
Nhưng truyền thông địa phương thì đưa ra nguyên nhân ban đầu có thể là do rò rỉ khí đốt.
Cảnh sát và lực lượng cứu hộ đã ngay lập tức có mặt và hiện khu vực này đã bị phong tỏa.
Sau nhiều nỗ lực cải thiện quan hệ, Venezuela và Colombia đã mở cửa biên giới.
Cho các xe tải hạng nặng chở hàng hóa lưu thông giữa hai nước.
Đánh dấu nấc thang thứ hai trong quá trình mở cửa lại biên giới.
Thống đốc bang Takira.
Vielma Mora cho biết quyết định được thực hiện theo chỉ thị của Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Với chủ trương mở cửa biên giới dần dần và có kiểm soát.
Theo ông Mora, các thực phẩm và hàng hóa có thể vận chuyển thông qua biên giới.
Các xe tải hạng nặng hiện chỉ được lưu thông trong khoảng từ 20 giờ đến 24 giờ mỗi ngày.
Tuy nhiên, thời gian có thể được nới thêm nếu có nhiều xe qua lại.
Trước đó, Tổng thống Maduro khẳng định việc mở cửa lại biên giới bước đầu phục vụ giao thông cho người đi bộ.
Dành cho phương tiện thương mại và tiếp theo là liên quan đến vấn đề nhiên liệu.
Triều Tiên hôm qua đã tổ chức triển lãm hàng không hai nghìn mười.
Đây là cuộc trình diễn hàng không công khai đầu tiên của nước này từ trước tới nay.
Triển lãm được tổ chức ở thành phố cảng Wonsan, miền đông Triều Tiên.
Các máy bay dân dụng và quân sự của Triều Tiên đã trình diễn hàng loạt các kỹ năng bay điêu luyện như lộn nhào và uốn lượn.
Theo ban tổ chức triển lãm, các màn trình diễn này diễn ra trong suốt lễ hội hàng không hữu nghị quốc tế.
Wonsan kéo dài hết ngày hôm nay.
Đáng chú ý là các trực thăng quân sự của Mỹ, các chiến đấu cơ của Nga.
Các sân bay của Triều Tiên được xem là khu vực tối mật.
Tuy nhiên, nhân sự kiện triển lãm hàng không lần này.
Sân bay Kaman đã được mở cửa cho hàng ngàn người từ 20 quốc gia đến dự, bao gồm cả truyền thông nước ngoài.
Một ngày sau khi tập đoàn Yahoo chính thức tiết lộ ít nhất 500 triệu tài khoản người dùng bị đánh cắp thông tin vào năm 2000.
Một nhóm người dùng Yahoo tại Mỹ.
Bị đánh cắp tài khoản vừa đệ đơn kiện lên tòa án liên bang tại bang California.
Ông Ronald Schwartz, đại diện cho nhóm người dùng Yahoo tại Mỹ bị đánh cắp tài khoản.
Đã đệ đơn kiện cáo buộc Yahoo thiếu trách nhiệm đối với thông tin cá nhân của người dùng.
Mà trước đó đã cam kết bảo mật thông tin.
Ông Swartz đã chỉ trích tập đoàn này chậm trễ gấp 3 lần so với những doanh nghiệp điển hình khác của Yahoo.
Trước đó một ngày, thông tin của 500 triệu tài khoản người dùng đã bị đánh cắp.
Các thông tin gồm danh tính, địa chỉ email.
Số điện thoại, ngày sinh và mật khẩu đã được mã hóa bảo vệ.
Tuy nhiên, Yahoo cho rằng các thông tin bị đánh cắp không bao gồm các thông tin của thẻ thanh toán.
Hoặc thông tin tài khoản ngân hàng.
Kính viễn vọng hình cầu lớn nhất thế giới do Trung Quốc xây dựng bắt đầu vận hành từ ngày hôm nay.
Nhằm phát hiện tín hiệu vô tuyến và dấu hiệu của sự sống từ những hành tinh xa xôi trong vũ trụ.
Chiếc kính viễn vọng lớn nhất thế giới được đặt tại vùng núi đá vôi.
Thuộc huyện Bình Đường, tỉnh Quý Châu, Tây Nam Trung Quốc.
Chiếc kính viễn vọng này có thể quan sát nhanh hơn và xa hơn mọi thiết bị tìm kiếm sự sống thông minh ngoài vũ trụ.
Quá trình xây dựng chiếc kính trị giá 185 triệu đô la Mỹ bắt đầu từ năm 2000.
Mảnh cuối cùng trong số 4.450 tấm kính hình tam giác được lắp vào tháng 7 năm nay.
Tuy công trình rất khó dịch chuyển do kích thước đồ sộ, mỗi tấm kính có thể điều chỉnh theo nhiều hướng khác nhau.
Theo kế hoạch, các nhà thiên văn học Trung Quốc sẽ bắt đầu làm việc trong vòng 2 đến 3 năm.
Sau đó thiết bị có thể được sử dụng bởi các nhà khoa học trên khắp thế giới.